Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về đề án giảm thiểu chất thải nhựa trong ngành y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế vừa ban hành chỉ thị số 08 yêu cầu các cơ sở y tế.
Các cán bộ công chức viên chức ngành y tế giảm thiểu, hạn chế sử dụng chất thải nhựa trong ngành y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị y tế ban hành và tổ chức thực hiện kế hoạch giảm thiểu chất thải nhựa trong các hoạt động.
Cụ thể, Bộ yêu cầu các cơ sở y tế hạn chế sử dụng túi, chai, cốc và các vật dụng khác làm từ nhựa dùng một lần.
hoặc ni lông khó phân hủy cho mục đích ăn uống của người bệnh, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế.
Thay thế bằng các vật dụng làm từ vật liệu thân thiện với môi trường hoặc có thể tái sử dụng.
Bộ Y tế đề nghị đưa tiêu chí giảm thiểu chất thải nhựa vào nội quy, quy chế hoạt động nội bộ của đơn vị.
Đồng thời thực hiện phân loại triệt để chất thải nhựa khó phân hủy để thu gom tái chế đúng quy định.
Tổ chức quán triệt, phổ biến, hướng dẫn tập huấn, truyền thông, vận động cán bộ, nhân viên y tế.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Người sử dụng dịch vụ y tế và cộng đồng về giảm thiểu chất thải nhựa tại đơn vị.